Thưa quý vị và các bạn, kỳ họp thứ 9, Quốc hội khóa 14 đã thông qua 10 luật, 21 nghị quyết, cho ý kiến về 6 dự án luật khác.
Đây là một trong những thành công lớn của kỳ họp lần này, đáp ứng lòng mong mỏi của đông đảo cử tri.
Thế nhưng một số ít người có thể vì không hiểu hoặc cố tình không hiểu đã xuyên tạc quy trình xây dựng pháp luật ở Việt Nam, gây bức xúc trong dư luận.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết đăng trên báo Quân đội Nhân dân điện tử của tác giả Đỗ Phú Thọ có tiêu đề.
Không thể xuyên tạc quy trình xây dựng pháp luật Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 18 tháng 6 vừa qua, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật với 92,96% đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành.
Đây là một trong những dự án luật được đông đảo cử tri quan tâm.
Dự án luật này cũng được.
Một số đối tượng chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân ta soi xét khá kỹ.
Những người này từng có những bản góp ý phê bình về quy trình xây dựng luật ở Việt Nam, đăng tải trên mạng xã hội và một số cơ quan báo chí nước ngoài.
Trong đó phê bình trực tiếp quy trình xây dựng luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Có lẽ họ không nhớ vào ngày 22 tháng 5 năm.
Quốc hội đã thảo luận trực tuyến về dự án luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Tại cuộc họp này, về cơ bản, các vị đại biểu Quốc hội đã tán thành với báo cáo giải trình, tiếp thu, trình lý và nhiều nội dung của dự thảo luật.
Đồng thời đóng góp thêm ý kiến về một số điều khoản cụ thể.
Trên cơ sở ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan nghiên cứu, tiếp thu để chỉnh lý.
Hoàn thiện dự thảo luật.
Có ý kiến đề nghị quy định rõ hơn về thời gian cơ quan chủ trì soạn thảo, gửi văn bản tới Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và phạm vi chủ thể, thời hạn thực hiện phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để bảo đảm tính khả thi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã báo cáo việc phản biện xã hội đối với dự thảo luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đang được thực hiện theo quy định của Luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Dự thảo luật đã tiếp thu bổ sung quy định về hoạt động phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức thành viên trong quy trình xây dựng, ban hành văn bản quy phạm pháp luật tại Điều 6.
Các vấn đề về thời gian gửi văn bản, phạm vi, chủ thể, thời hạn phản biện xã hội thuộc trình tự thủ tục thực hiện phản biện xã hội.
Hiện đang được quy định tại nghị quyết liên tịch số.
Do đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xin tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội để chỉ đạo các cơ quan liên quan rà soát, đề xuất sửa đổi, bổ sung, quy định rõ trong nghị quyết liên tịch số 4.
Cũng có ý kiến đề nghị Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội chỉ nên có ý kiến mà không nên quy định trách nhiệm thẩm tra, đề nghị xây dựng luật, pháp lệnh và tham gia thẩm tra dự án, dự thảo thuộc lĩnh vực phụ trách.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng, theo quy định của Hiến pháp và Luật Tổ chức Quốc hội, Hội đồng Dân tộc, Ủy ban của Quốc hội có nhiệm vụ thẩm tra các dự án luật thuộc lĩnh vực phụ trách.
Nhằm bảo đảm tất cả nội dung liên quan của dự án luật đều được xem xét để báo cáo Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tương tự như vậy, trong việc thẩm tra đề nghị xây dựng luật, ngoài trách nhiệm chung của Ủy ban pháp luật thì rất cần ý kiến thẩm tra chuyên môn sâu của Hội đồng dân tộc.
Các ủy ban khác của Quốc hội với vai trò là cơ quan phụ trách lĩnh vực.
Đây cũng là sự đổi mới hoạt động của Quốc hội, của các cơ quan của Quốc hội trong công tác lập chương trình xây dựng luật, pháp lệnh từ đầu nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác xây dựng pháp luật và đã đạt được những kết quả tích cực.
Việc quy định như vậy cũng là nhằm đề cao, làm rõ hơn trách nhiệm của các cơ quan tham gia trong quy trình xây dựng, ban hành luật.
Như yêu cầu của Ban Bí thư tại thông báo số 26 TBTVK ngày 19 tháng 4 năm 2000.
Như vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiếp thu tối đa ý kiến đóng góp của các đại biểu Quốc hội theo hướng mở rộng dân chủ.
Phát huy trí tuệ tập thể của các cơ quan của Quốc hội, đại biểu Quốc hội và toàn dân trong xây dựng các dự án luật.
Điều này trái với ý kiến của một số người cho rằng Quốc hội áp đặt ý chí của một số ít người trong xây dựng luật.
Điều đáng phê phán là có người góp ý, phê bình về quy trình xây dựng luật ở Việt Nam, nhưng lại không hiểu quy trình xây dựng luật ở Việt Nam.
Lập hiến và lập pháp là một trong những hoạt động quan trọng và đặc trưng nhất của Quốc hội Việt Nam.
chức năng này đã được thể hiện xuyên suốt qua các bản hiến pháp năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu một nghìn chín trăm năm mươi chín

Ngoài Hiến pháp năm 1946 quy định nguyên tắc chung.
Nghị viện nhân dân đặt ra các pháp luật.
Thì cả bốn bản hiến pháp năm 1959, 1980, 1992 và 2013 đều khẳng định Quốc hội là cơ quan lập hiến và lập pháp.
Qua mỗi bản hiến pháp, cơ chế thực hiện chức năng lập pháp của Quốc hội được kế thừa phát triển và ngày càng được làm rõ hơn.
Hiến pháp năm 2013 hiện hành đã khẳng định.
Quốc hội là cơ quan làm hiến pháp, sửa đổi hiến pháp, làm luật, sửa đổi luật, thực hiện quyền lập hiến, lập pháp.
trên thực tế quy định này của hiến pháp được thực hiện khá chặt chẽ cụ thể theo chỉnh từ nhóm
Quy định này của hiến pháp được thực hiện khá chặt chẽ, cụ thể theo trình tự.
Như sau. Hàng năm, trên cơ sở đề nghị của các cơ quan tổ chức cá nhân có quyền trình dự án luật, pháp lệnh.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội lập và trình Quốc hội xem xét quyết định chương trình xây dựng luật, pháp lệnh.
Trên cơ sở đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phân công chỉ đạo, đôn đốc và giám sát các cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan thực hiện chương trình này.
Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, bên cạnh việc thẩm tra các dự án luật, pháp lệnh.
Còn dành nhiều thời gian công sức cho việc chỉnh lý, hoàn thiện các dự án luật trên cơ sở ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội.
Ý kiến của nhân dân, của các cơ quan, tổ chức hữu quan.
Để phục vụ cho công tác này, Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội đã tham gia ngay từ đầu vào quá trình xây dựng dự án luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội với tư cách là cơ quan chuẩn.
Bị và chủ trì kỳ họp Quốc hội, thường xuyên cho ý kiến đối với các dự án luật, pháp lệnh.
Giữa hai kỳ họp, các đoàn đại biểu Quốc hội đã tổ chức các hội nghị để trao đổi, thảo luận và lấy ý kiến của các đối tượng có liên quan.
Ý kiến của đại biểu Quốc hội là cơ sở quan trọng mang tính quyết định trong việc hoạch định chính sách.
Chỉnh lý và hoàn thiện từng nội dung của dự án luật.
Theo trình tự này.
Quốc hội đã nắm trọn quyền lập pháp, vì thế ý kiến một số người cho rằng Quốc hội chỉ là cơ quan thông qua luật.
Là không có cơ sở lý luận và thực tiễn.
Thực tế cho thấy, nếu so sánh giữa dự án luật trình Quốc hội với các dự án luật đã được các cơ quan của Quốc hội thẩm tra.
Chỉnh lý, hoàn thiện và Quốc hội thông qua thì chất lượng được nâng cao đáng kể, phù hợp với điều kiện thực tiễn.
Nhất là về các chính sách cả về mặt nội dung cũng như hình thức văn bản.
Quy trình xây dựng luật của Việt Nam phù hợp với thông lệ quốc tế.
Theo quy trình này, pháp luật đã ban hành giúp chúng ta đã thu được nhiều thành quả mà các thế lực thù địch dù có cố tình xuyên tạc cũng không thể phủ nhận.
Các dự án luật, nghị quyết trình Quốc hội xem xét thông qua và cho ý kiến tại kỳ họp thứ 9 đã bám sát chủ trương, đường lối của Đảng.
Tiếp tục thể chế hóa hiến pháp, góp phần bảo đảm tính.
Thống nhất đồng bộ của hệ thống pháp luật, hoàn thiện hệ thống pháp luật về quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, tổ chức bộ máy, quan hệ lao động, bảo đảm quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Tăng cường công tác nội luật hóa các điều ước, cam kết quốc tế mà Việt Nam là thành viên, đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước, tiến trình hội nhập quốc tế.
Có thể nói, hệ thống pháp luật Việt Nam kể từ thời điểm đổi mới đất nước năm 1986 đến nay đã phát triển không ngừng và còn phải tiếp tục hoàn thiện.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật mà Quốc hội vừa thông qua sẽ tạo cơ sở pháp lý cho việc tiếp tục hoàn thiện quy trình xây dựng pháp luật ở Việt Nam.
Theo đó, cơ quan trình dự án luật được.
Quyền bảo vệ quan điểm của mình trong toàn bộ quá trình soạn thảo và trình thông qua dự án luật.
Còn cơ quan thẩm tra, dù đó là các ủy ban của Quốc hội hay Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì phải làm đúng chức năng của cơ quan thẩm tra.
Giúp Quốc hội xem xét, thậm chí có thể đề nghị Quốc hội không thông qua một dự án luật là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Nhưng không nên làm thay và tước đi quyền của cơ quan soạn thảo dự án luật.
luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Được sửa đổi bổ sung một số điều năm hai nghìn mười.
Đã quy định hồ sơ dự án luật trình Quốc hội phải có dự thảo văn bản quy định chi tiết.
Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật năm 2008 đã bỏ quy định này.
Tuy nhiên năm 2013, qua giám sát tối cao việc ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật.
Quốc hội thấy rằng tình trạng nợ động, chậm ban hành văn bản quy định chi tiết.
Có xu hướng gia tăng, dẫn đến luật chậm được triển khai thực hiện.
Do đó, Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 67 2013 QH13.
Yêu cầu trong hồ sơ dự án luật phải trình kèm theo dự thảo văn bản quy định chi tiết.
Quy định này tiếp tục được thể hiện trong luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật sửa đổi bổ sung.
Đồng thời tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đề nghị cơ quan trình, cơ quan soạn thảo thời gian tới.
Cần quan tâm hơn nữa việc chuẩn bị dự thảo văn bản quy định chi tiết.
Nhằm bảo đảm chất lượng văn bản, tránh hình thức lãng phí.
Để xử lý tình trạng còn xảy ra một số mâu thuẫn trồng chéo trong quy định giữa các luật.
Do ngay từ giai đoạn tổng kết đánh giá xây dựng dự thảo văn bản mới.
Các cơ quan liên quan chưa thực hiện đầy đủ trách nhiệm trong việc rà soát, phát hiện.
Và xử lý kịp thời các nội dung.
Có quy định khác nhau trong các văn bản luật ban hành trước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo bổ sung vào luật sửa đổi.
Bổ sung luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Quy định hồ sơ dự án luật gửi thẩm định, thẩm tra, chỉnh Quốc hội.
Phải có báo cáo về rà soát các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan đến dự án, dự thảo.
Đồng thời bổ sung vào khoản 2 điều 12 quy định, trường hợp văn bản quy phạm pháp luật đã ban hành.
Có quy định khác với văn bản mới nhưng cần tiếp tục được áp dụng.
Thì phải được chỉ rõ trong văn bản mới đó.
Nhà nước ta là nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân.
Do nhân dân, vì nhân dân.
Nhà nước được tổ chức và hoạt động theo hiến pháp và pháp luật.
Quản lý xã hội bằng hiến pháp và pháp luật.
Đảng và nhà nước ta luôn nhận thức sâu sắc sự cần thiết xây dựng hệ thống pháp luật.
Thống nhất, đồng bộ, toàn diện là cơ sở.
Xây dựng bộ máy nhà nước trong sạch, vững mạnh.
Pháp luật của Việt Nam đã có những quy định rất cụ thể đảm bảo cho mọi công dân.
Được tiếp cận thông tin đa dạng, nhiều chiều, công khai.
Chủ động tham gia góp ý kiến trong các giai đoạn của quy trình xây dựng pháp luật.
Đồng thời, các cơ quan nhà nước, cá nhân có thẩm quyền xây dựng pháp luật phải lắng nghe.
Tiếp thu ý kiến, phản hồi ý kiến của người dân công khai minh bạch.
Trường hợp tiếp thu ý kiến thì cụ thể ý kiến về nội dung gì?
Nếu không tiếp thu thì phải giải trình rõ tại sao không tiếp thu.
Qua đó, một mặt bảo đảm quyền dân chủ của người dân trong xây dựng pháp luật.
Mặt khác, những ý kiến góp ý từ người dân, từ cộng đồng sẽ giúp các cơ quan nhà nước, cá nhân.
Có thẩm quyền xây dựng văn bản quy phạm pháp luật bảo đảm đáp ứng yêu cầu từ thực tiễn.
Phản ánh được ý chí, nguyện vọng của nhân dân.
Không thể xuyên tạc thành quả và quy trình xây dựng pháp luật ở Việt Nam.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài viết đăng trên báo Quân đội Nhân dân điện tử có tiêu đề.
Không thể xuyên tạc quy trình xây dựng pháp luật Việt Nam của tác giả Đỗ Phú Thọ.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.